Tòa án Nhân dân tỉnh Thanh Hóa vừa mở lại phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự bị cáo Nguyễn Đức Thành và đồng phạm với các tội danh.
Cố ý gây thương tích, giữ người trái pháp luật và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự sau nhiều lần tạm hoãn.
Đây là vụ án liên quan đến công ty tài chính Nam Long, tổ chức hoạt động tín dụng đen quy mô lớn và phức tạp.
Để quản lý hoạt động cho vay, Nguyễn Đức Thành đã lập 6 miền, mỗi miền phụ trách hoạt động cho vay từ 2 đến 5 khu vực.
Thành lập 25 khu vực với chi nhánh ở 63 tỉnh thành trên cả nước, lấy vỏ bọc đăng ký kinh doanh là công ty cổ phần tư vấn đầu tư và kỹ thuật xây dựng Thành Nam.
Từ cuối năm 2017 đến tháng 6 năm 2018, Thành và các đồng phạm đã cho 95 khách hàng trên cả nước vay tổng số tiền là 32,6 tỷ đồng.
Lãi suất cho vay từ 182 đến 365% một năm, thu lời bất chính khoảng 8,6 tỷ đồng.
Ngoài ra, Thành và đồng bọn còn gây ra vụ bắt giữ người trái pháp luật và cố ý gây thương tích, khiến một nạn nhân tử vong.
Do dập rách lá lách. Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra đến ngày 14 tháng 2.